Cần những gì bạn muốn và chấp nhận những gì bạn nhận được và cho đi những gì mà bạn có thể cho đi.
Và quý vị hãy luôn tin rằng những gì cho đi thì đều có thể nhận lại.
Và trong suốt thời gian qua, chúng tôi, những người làm chương trình, vô cùng hạnh phúc khi nhận lại được tình yêu thương của quý vị dành cho chương trình.
Vâng, và để đáp lại tình yêu mến của quý vị khán giả, chúng tôi những phóng viên biên tập viên.
Hàng ngày bằng niềm đam mê và sự nhiệt huyết đã không quản ngại ngày đêm tiếp cận đời sống xã hội.
Khai thác những nội dung đặc sắc, những hình ảnh chân thực.
Quyết tâm mang tới cho quý vị những sản phẩm truyền hình tốt nhất.
Và bắt đầu một ngày mới, mong rằng những thông tin trong 30 phút tới đây sẽ thật sự hữu ích đối với quý vị.
An ninh ngày mới ngày hôm nay có gì? Hãy cùng khám phá những nội dung chính.
Sáng nay, Tòa Nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục phiên xét xử Trịnh Xuân Thanh và đồng phạm.
Trong vụ án tham ô tài sản xảy ra tại công ty cổ phần bất động sản Điện lực Dầu khí Việt Nam.
Bột biến hóa màu cho các loại miến có từ đâu và nó được bán như thế nào? Cùng tìm hiểu trong chuyên mục Nếu ai cũng như bạn.
Chinh phục đỉnh núi mây đẹp như thiên đường ở Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Không khí ngày mới tại mảnh đất mang tên Bác.
Mở đầu chương trình sẽ là các tin tức nhanh.
Thưa quý vị, vào sáng qua tại Hà Nội, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trao cho Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Và Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, quả bóng và áo đấu có đầy đủ chữ ký của các thành viên đội tuyển U23 Việt Nam.
Dự kiến những hiện vật này sẽ được đem đấu giá để gây quỹ ủng hộ người nghèo trên cả nước.
Đây là món quà đặc biệt đội tuyển tặng Thủ tướng tại cuộc gặp mặt.
Tuyên dương tại trụ sở chính phủ vào ngày 28 tháng 1 sau khi đội tuyển đã giành chiến thắng lịch sử, đoạt danh hiệu Á quân giải vô địch U23 châu Á.
Thủ tướng đề nghị Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp tổ chức đấu giá rộng rãi quả bóng và chiếc áo đấu của đội tuyển U23 Việt Nam.
Kinh phí thu được qua việc đấu giá sẽ dành tặng cho gia đình người có công với cách mạng và các hộ nghèo có hoàn cảnh khó khăn.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, từ ngày 2 tháng 2, không khí lạnh được tăng cường mạnh trở lại.
Đợt rét đậm rét hại ở Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tiếp tục kéo dài đến khoảng ngày 7 tháng 2.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai có công điện về việc chủ động ứng phó với rét đậm rét hại.
Để chủ động ứng phó, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh thành thường xuyên cập nhật thông tin thời tiết trên các phương tiện để.
Nhất là ở vùng núi biết, chủ động phòng chống, hướng dẫn các hộ chăn nuôi củng cố chuồng trại, che chắn giữ ấm, vệ sinh chuồng nuôi.
Hướng dẫn việc chăn thả và nuôi nhốt trâu bò để tránh rét, chủ động dự trữ thức ăn đảm bảo phòng chống đói rét cho đàn gia súc.
Tuân thủ chặt chẽ lịch xuống giống của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, căn cứ tình hình thời tiết để cho học sinh nghỉ học.
Cũng do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, vùng núi cao rét hại, cả nước đã có hơn 2.100 con trâu bò bị chết rét.
Theo Cục Chăn nuôi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, sau những đợt rét đậm rét hại vừa qua từ cuối năm 2017, cả nước đã có hơn 2.100 con trâu bò chết đói vì rét.
Trong đó, thiệt hại nặng nhất là khu vực miền núi phía Bắc.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng nói trên là do trâu bò già không chịu được thời tiết khắc nghiệt.
Ở một số địa phương, người dân còn chủ quan chăn thả trâu bò khi nhiệt độ xuống thấp.
Bên cạnh đó, nhiều gia đình chưa chủ động dự trữ nguồn thức ăn khô và thức ăn tinh.
Có bài viết phản ánh về thực trạng này.
Hiện tại mỗi lít xăng E5 các đại lý được hưởng hoa hồng là 650 đồng.
Trong khi với xăng RON 95 là 2.000 đồng một lít.
Mức chênh lệch này lên tới hơn 3 lần đã khiến cho nhiều doanh nghiệp phải tính toán.
Hơn nữa, từ khi không còn bán xăng RON 92, lượng tiêu thụ xăng RON 95 đã tăng cao.
Trở thành mặt hàng tiêu dùng phổ biến.
Thậm chí có đại lý lượng tiêu thụ xăng RON 95 đã lên tới 60%.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ cho phép các trường đại học được tự xác định chỉ tiêu tuyển sinh.
Giảng viên thính giảng được tính vào quy định xác định chỉ tiêu.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, dự thảo nhằm tạo điều kiện cho các cơ sở giáo dục.
Có quyền tự chủ và trách nhiệm giải trình trong việc xác định và thực hiện chỉ tiêu tuyển sinh hàng năm.
Căn cứ vào các điều kiện đảm bảo chất lượng đào tạo và nhu cầu của thị trường lao động.
Bên cạnh đó, các trường chưa được công nhận đạt chuẩn kiểm định chất lượng của các tổ chức kiểm định.
Thì không tăng chỉ tiêu tuyển sinh so với năm trước liền kề.
Dự thảo đang được Bộ Giáo dục và Đào tạo lấy ý kiến đóng góp đến ngày 26 tháng 2.
Thưa quý vị và các bạn, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương,
Ngày hôm nay mùng 2 tháng 2, không khí lạnh mạnh tăng cường trở lại.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh hoạt động mạnh, các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa nhỏ vài nơi.
Các tỉnh Trung Trung Bộ từ chiều và đêm nay có mưa rải rác.
Gió đông bắc trong đất liền mạnh cấp 3, vùng ven biển cấp 4.
Các tỉnh Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trời tiếp tục rét đậm, rét hại, vùng núi cao có băng giá.
Nhiệt độ thấp nhất ở vùng đồng bằng phổ biến từ 8 đến 11 độ C.
Vùng núi từ 5 đến 8 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 3 độ C.
Đợt rét đậm rét hại lần này sẽ tiếp tục kéo dài đến ngày 7 tháng 2 tới.
Và ngay sau đây sẽ là thông tin dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Vậy có chăng phẩm màu mà chúng tôi mua được ở chợ Hà Đông là nguyên liệu mà chủ cơ sở sản xuất miến ở Dương Liễu hay dùng để cho ra những loại miến có màu đặc sắc? Cái chỉ không cho gì.
Trước vấn đề này, ông Vũ Vinh Phú, chuyên gia kinh tế, nguyên phó ban vệ sinh an toàn thực phẩm thành phố Hà Nội cho biết.
Chất này là oxit sắt, là một chất phẩm màu công nghiệp, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của con người khi chất này cho vào thực phẩm.
10 năm sau em hiểu nó ung thư cơ. Đây là cái trò.
Lợi nhuận cao nhất, cho nó vào phẩm nó màu óng đẹp vào rồi như thế nào đó để làm cho hấp dẫn của người tiêu dùng.
Và thậm chí những người bán hàng miến dịch vụ như thế là cũng dễ tiếp thu.
Nhưng mà vấn đề là không có nguồn gốc xuất xứ, độc hại, không ai biết được, không ai chứng minh được.
Mà xin thưa các bạn là 10 năm sau nó mới ung thư.
Nó không phải là ăn miến lăn đùng.
Ngã ngửa ra ngay thì cái đó rất nguy hại.
Những gói bột này phải được kiểm soát ngay từ chỗ sản xuất hoặc nhập khẩu ở biên giới.
Chứ không phải chờ vào nội địa.
Vâng, trước những thực trạng đáng báo động về vấn đề an toàn thực phẩm nói chung.
Và tình trạng sử dụng phẩm màu để sản xuất miến nói riêng.
Thì các cơ quan chức năng cần có trách nhiệm trong vấn đề quản lý giám sát.
Cũng như kiểm tra để xử lý những trường hợp vi phạm.
Có như vậy thì tính mạng của người dân mới được đảm bảo khi sử dụng thực phẩm. Chương trình xin được tiếp tục với các tin tức giao thông. Mới đây.
các cơ quan chức năng cần có trách nhiệm trong vấn đề quản lý giám sát
Huyện Hoài Nhơn, Hoài Ân, An Lão.
Các loại ô tô được giảm giá vé gồm xe dưới 12 chỗ.
Xe tải có trọng lượng dưới 2 tấn không kinh doanh.
Xe buýt vận tải khách, xe biển số xanh, xe chở rác.
Trong đợt này chỉ có 89 ô tô loại 1 của các địa phương trên được giảm phí.
Khoảng 9 giờ ngày 1 tháng 2, trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua địa phận.
Phường Bình Tân, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Xe ô tô khách tránh hai em học sinh.
Tông liên hoàn khiến hơn 10 hành khách thoát nạn trong gang tấc.
Vào thời điểm trên, xe khách mang biển kiểm soát 47B 01394 đến phường Bình Tân.
Do tránh một xe đạp điện do hai em học sinh đột ngột băng qua đường.
Tài xế đã mất lái rồi đâm vào một tiệm sửa xe gắn máy.
Sau đó lại tiếp tục lao đầu vào một cây xanh trước một tiệm vàng rồi mới dừng lại.
Cú tông mạnh khiến đầu xe bị vỡ nát hoàn toàn, bánh xe bên phải bị rớt ra ngoài.
Rất may. Trình khám phá không ngừng nghỉ và đôi khi hãy tạm gác lại những bộn bề thường nhật.
Chúng ta hãy xách ba lô lên và đi đến để trải nghiệm, để thấy rằng đất nước của mình đẹp như thế nào quý vị nhé.
Và chúng tôi rất mong muốn ở đâu có những con người đặc biệt, những điều độc đáo, khung cảnh độc đáo và lạ lẫm.
Quý vị hãy thông tin giúp chúng tôi qua số điện thoại 0243 763 3017, email thư ký thời sự a antv.gov.vn.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình An ninh ngày mới ngày hôm nay đã hết.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai trên ANTV.